Chiều nay, trưởng công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An cho biết đơn vị đang phối hợp với phòng cảnh sát bảo vệ và cơ động công an tỉnh.
Bao vây truy bắt một đối tượng cố thủ trong ngôi nhà số 128 đường Hồng Bàng, phường Lê Mau, tp Vinh.
Đối tượng được xác định là Lê Ngọc Sơn, 33 tuổi, trú tại xã Nghi Phong, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An, tạm trú tại phường Lê Mau, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Được biết, Sơn là đối tượng gây ra vụ hủy hoại kính xe ô tô của một người dân vào ngày 24 tháng 9.
Quá trình điều tra, công an tp Vinh tiến hành bắt giữ Sơn về hành vi hủy hoại tài sản.
Tuy nhiên đối tượng không chấp hành mà rút lựu đạn ra chống cự, cố thủ.
Dù lực lượng công an đã tiếp cận đưa người nhà của Sơn đến thuyết phục đối tượng đầu thú, nhưng hiện đối tượng vẫn ngoan cố tử thủ trong nhà.
Đến 17 giờ chiều nay, lực lượng công an đã tiếp cận được tầng 1 của căn nhà 2 tầng nơi đối tượng Sơn đang cố thủ.
Một số người dân sinh sống gần khu vực xảy ra vụ việc cũng được khuyến cáo rời nhà để đảm bảo an toàn.